Thông báo ngày làm việc thứ nhất hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc.
Hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc sáng ngày 14 tháng 12 năm 2020.
Tại thủ đô Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất.
Buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chương trình hội nghị lần thứ 14.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu và giải trình những ý kiến đóng góp của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Của đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Vào dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu và giải trình những ý kiến đóng góp của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Của đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Và các dự thảo báo cáo chiến lược 10 năm 2021-2030 và báo cáo phương hướng nhiệm vụ 5 năm.
Hai nghìn hai mươi năm trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị về tiếp thu và giải trình những ý kiến của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên và nhân dân với.
Với dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Nhiệm kỳ Đại hội 12 trình Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đọc tờ trình của Bộ Chính trị.
Về xây dựng báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Và báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc tờ trình của Bộ Chính trị về dự thảo quy chế làm việc của Đại hội 13 của Đảng.
Tờ trình của Bộ Chính trị về dự thảo quy chế bầu cử tại Đại hội 13 của Đảng.
Tờ trình của Bộ Chính trị về nội dung, thời gian và chương trình Đại hội 13 của Đảng.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận dự thảo báo cáo chính trị.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Dự thảo báo cáo đánh giá kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Nhiệm kỳ Đại hội 12 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.